Những ngày qua, mực nước trên sông Hậu ở Cần Thơ vượt mức báo động 3. Đây cũng là đợt triều cường cao nhất trong 40 năm qua ở miền Tây.
Khiến hàng loạt đê bao bị vỡ, nhiều nhà dân khu vực nội ô ngập nặng cùng hàng nghìn hecta đất sản xuất nông nghiệp chìm trong biển nước.
Lũ kết hợp với triều cường vượt báo động 3 đã làm 7 bờ bao của hai quận Ninh Kiều và Cái Răng ở Cần Thơ bị vỡ, gây ngập nhiều nhà cửa.
Gần 450 ha vườn cây ăn trái bị ảnh hưởng, hơn 180 ha lúa và hoa màu hư hại. Đến nay, triều cường đã giảm nhưng vẫn còn ở mức cao hơn so với đỉnh triều các năm.
Theo Tổng cục Phòng chống thiên tai, lũ đầu nguồn kết hợp với kỳ triều cường gây ngập kéo dài nhiều tỉnh hạ nguồn sông Cửu Long cao nhất trong vòng 40 năm qua.
Mực nước cao nhất tại Mỹ Thuận đạt 2,07 m, Cần Thơ 2,23 m.
Theo các chuyên gia cho rằng, ngoài triều cường thì lún đất và cốt nền thấp hơn mực nước biển là những nguyên nhân khiến tình trạng ngập lụt.
Ở các tỉnh thành Tây Nam Bộ ngày càng trầm trọng, đặc biệt Cần Thơ là vùng trũng nên có cảm giác lún nhiều hơn.